các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sớm, truy vết các tiếp xúc gần với người mắc COVID-19, cách ly chặt chẽ và hạn chế di chuyển. Nhưng khi biến thể Omicron ập tới, số ca mắc mới COVID-19 tại Hồng Kông đã tăng vọt lên 66.000 trường hợp chỉ trong vài tháng.
Trường hợp mắc biến thể Omicron đầu tiên được ghi nhận tại Hồng Kông là hai tiếp viên hàng không.
Của hãng Cathay Pacific đã vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19 tại đặc khu hành chính này.
Vào cuối tháng 12, sau đó một ổ dịch bùng phát tại khách sạn dành cho người cách ly.
Trước Omicron có triệu chứng ít nghiêm trọng hơn các biến thể trước đó, giới chức Hồng Kông vẫn giữ quan điểm.
Người dương tính với virus SARS-CoV-2 không có triệu chứng hoặc thể nhẹ vẫn phải đến các cơ sở cách ly.
Chính quyền Hồng Kông vẫn không công bố hướng dẫn chi tiết và rõ ràng về việc cách ly tại nhà.
Và điều này đã khiến cho hệ thống y tế tại đặc khu này đứng trước nguy cơ tự sụp đổ bởi chính sức nặng đang gánh chịu.
Chuyên gia virus Siddharth Sridhar tại Đại học Hồng Kông đánh giá.
Câu chuyện sống chung với Covid-19 không hề có tại Hồng Kông và hiện nay mọi người đều hoảng loạn.
Ông cho rằng.
Nếu Hồng Kông không thay đổi chính sách.
Thì chính quyền đặc khu này nên cải thiện hỗ trợ người mắc COVID-19 tự cách ly ở nhà.
Đảm bảo họ có thể tiếp cận nhu yếu phẩm, dụng cụ xét nghiệm nhanh và thuốc cơ bản.
Một vấn đề nổi cộm khác là tỷ lệ tiêm vaccine phòng covid 19 khá thấp ở người cao tuổi.
Trong nghiên cứu do Đại học thành phố Hồng Kông thực hiện vào tháng 5 năm 2000.
Hồng Kông là nơi có tỷ lệ chấp nhận vaccine thấp nhất so với Singapore, Anh và Mỹ.
Ngoài ra, người dân Hồng Kông lại có tỷ lệ tin vào các thuyết âm mưu.
Xoay quanh việc vaccine covid mười chín.
Trong nhiều tháng, chính quyền Hồng Kông cũng không có nhiều động thái khuyến khích.
Người dân tiêm vaccine COVID-19 và không có sự khác biệt trong đối xử giữa người tiêm và không tiêm vaccine.
Chính quyền Hồng Kông vào ngày 22 tháng 2 cũng công bố kế hoạch bắt buộc xét nghiệm COVID-19.
Với toàn bộ dân số từ tháng 3.
Theo đó, mỗi người dân đặc khu hành chính cần phải trải qua 3 vòng xét nghiệm.
Trường học và nhiều cơ sở kinh doanh tại Hồng Kông vẫn sẽ đóng cửa cho đến cuối tháng 4.